diện tích rừng bị cháy được xác định là khoảng hai trăm linh m hai

nên tạm giữ và chuyển giao cho công an tp huế để điều tra làm rõ
Sau vụ cháy, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một nghi phạm nên tạm giữ và chuyển giao cho công an thành phố Huế để điều tra làm rõ. Ngày 16 tháng 8, Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy 4 lô hàng.
Do phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai kiểm tra thu giữ trong tháng 8 này.
Cụ thể là trong tháng 8.
Tổ công tác đã liên tiếp kiểm tra, thu giữ ba lô hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Gồm hơn 130 thùng thực phẩm các loại, hàng trăm bộ quần áo.
Qua kiểm tra, chủ của các lô hàng kể trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ, đồng thời xử lý hành chính và tiêu hủy theo quy định.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào.
Với đối tượng Lầu Bá Giờ, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Còn về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nam.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà Tân, xã Hải Hà, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép trái.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Dư Văn Hưng, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Xuân, xã Mậu Lâm, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.